Tại đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã khai mạc Festival Dù lượn bay trên mùa nước đổ năm 2019. Hơn
Trăm phi công và hàng nghìn du khách đã tới tham dự.
Festival dù lượn bay trên mùa nước đổ năm nay tiếp tục diễn ra tại điểm bay Khau Phạ.
Ở độ cao 1.200 mét so với mặt nước biển, một trong những điểm bay dù lượn đẹp nhất Việt Nam.
Trong thời tiết nắng đẹp sáng nay, nhân dân và du khách được chứng kiến các màn trình diễn hấp dẫn.
Của các phi công dù lượn trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, các du khách cũng có thể đăng ký bay đôi cùng các phi công trên những thửa ruộng bậc thang vào mùa nước đổ.
Một trong những thời điểm đẹp nhất trong năm ở Mù Cang Chải.
Nhân dịp này, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cũng đã tổ chức trưng bày các sản phẩm địa phương.
Tổ chức hội thi múa khen, múa khăn và các tour du lịch cộng đồng phục vụ du khách.